Lĩnh vực rộng lớn, đó là ngành học hướng đến sử dụng kiến thức nghệ thuật chuyên biệt.
Theo hướng thực hành, áp dụng vào sáng tạo nghệ thuật trong ứng dụng nhiều mảng đời sống.
Bao gồm các lĩnh vực thiết kế đồ họa, thiết kế mỹ thuật đa phương tiện.
Thiết kế trang trí nội ngoại thất, thiết kế truyền thống, thiết kế thời trang.
Cùng với sự phát triển của xã hội, những phong cách mỹ thuật khác nhau ra đời.
Trong đó có Sketchnote.
Sketchnote là những ghi chú bằng hình ảnh được vẽ ngay tại thời điểm.
Sự việc diễn ra.
Thông qua việc sử dụng hình ảnh, câu chữ và sơ đồ.
Những ghi chép này tận dụng thiên hướng, tư duy hình ảnh.
Nhằm lý giải và hiểu rõ thông tin qua hình ảnh.
Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Muôn màu cuộc sống.
Quý vị thân mến, nếu như nhắc đến hội họa.
Thường chúng ta sẽ nghĩ ngay tới bút, màu vẽ hay là những tác phẩm hội họa rất khó để tiếp thu.
Thế nhưng ngày nay với cuộc sống hiện đại.
Mọi người đang tìm đến với những phương pháp mới.
Vừa có thể ứng dụng trong cuộc sống, vừa có thể dễ dàng tiếp cận hơn.
Vậy thì ngày hôm nay hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu về một trong những phương pháp đó nhé.
Sketchnote hay ghi chép bằng hình ảnh.
Thuật ngữ này ra đời lần đầu tiên vào năm 2000.
Bởi nhà thiết kế đồ họa nổi tiếng Mike Roth.
Theo đó, chúng ta sẽ sử dụng những hình ảnh đơn giản.
Để ghi chép và truyền tải các ý tưởng trong học tập, công việc.
Và cuộc sống một cách nhanh chóng, dễ hiểu và dễ nhớ.
Ngoài ra, nó còn giúp phát triển khả năng sáng tạo.
Khả năng nhìn nhận và giải quyết vấn đề.
Các nhà khoa học tại Mỹ đã chứng minh.
Con người sẽ ghi nhớ lâu hơn với những thứ gây ấn tượng với mình.
Đặc biệt bằng hình ảnh như Sketchnote.
Và khi được vẽ vời thỏa thích, chúng ta sẽ có xu hướng.
Nghĩ ra được nhiều ý tưởng hơn so với việc chỉ viết thông thường đó.
Sketchnote ngày càng được các bạn trẻ yêu thích bởi tính ứng dụng của nó rất rộng rãi.
Ví dụ như ghi chép, nó sẽ dễ nhớ hơn, kể cả về sau bạn cũng muốn đọc cuốn sổ của mình hơn.
Bởi những hình ảnh vô cùng ngộ nghĩnh.
Bạn cũng có thể gây ấn tượng với nhà tuyển dụng bằng bộ CV cực chất.
Mà vẫn giữ được tính cá nhân của mình trong đó.
bằng cách sử dụng sketchnote

Mỗi người, tức là mình nghĩ như thế nào.
Mình cảm thấy như thế nào khi mà mình vẽ.
Mình thấy thoải mái hay không.
Chứ không phải bó buộc vào một hình thức nào đó.
Thì như thế thì em thấy vẽ phát huy được cái tính sáng tạo của chính mình.
Không chỉ dừng lại ở việc có thể sử dụng hội họa.
Vào trong những công việc cuộc sống như là ghi chép giống như Sketchnote.
Mà ngày nay mọi người còn tìm đến những phương pháp tiếp cận hội họa khác nhau.
Để có thể giúp cho chính bản thân mình.
Đến với hội họa một cách đơn giản nhất, dễ dàng nhất.
Đó chính là những khóa học mỹ thuật cơ bản vừa ngắn thời gian.
Lại giúp cho mọi người có thể dễ dàng tiếp cận với niềm đam mê của chính mình.
Sketchnote là sự kết hợp của việc ghi chép và vẽ.
Chính vì vậy nên rất nhiều người đã tham gia.
Những lớp vẽ căn bản của Xuân Lan.
Là một họa sĩ tự do với 6 năm kinh nghiệm.
Xuân Lan được cộng đồng mạng và những người yêu thích sketchnote.
Đánh giá rất cao với phương pháp dạy của mình.
Điều đặc biệt ở lớp vẽ này đó là.
Mình được học từ những cái cơ bản.
Cái nguyên lý cơ bản của việc học vẽ.
Như vậy thì mình sẽ tạo dựng nên cái tư duy.

Ngay từ ban đầu, để khi mà mình vẽ mình không bị sai lệch.
Hoặc là cái góc nhìn của mình sẽ chuẩn hơn.
Theo mình thấy thì chị Lan có rất nhiều phong cách đa dạng.
Nhưng mà chủ yếu mình thích là phong cách dễ thương.
Phong cách giống truyện minh họa.
Học của chị Lan thì rất phù hợp cho những người là có niềm yêu thích.
Nhưng mà chưa được qua đào tạo bao giờ.
Chỉ cần có đam mê, có sở thích và thực sự là muốn.
Có một cái trải nghiệm gì đấy trong cuộc sống hàng ngày.
Cho bớt buồn chán đi thì là lớp học của Xuân Lan là một.
xuân lan là một nơi để cho mọi người có thể tham gia
Ngay từ cái giây phút đầu tiên khi mà mình nhìn thấy cái nét vẽ đầu tiên của Lan.
Ở trên mạng ấy, thì mình đã cảm thấy rất là yêu rồi.
Thế và mình nghĩ rằng là mình sẽ phải đi học cái lớp này thôi.
Bởi vì ở cái tuổi của mình thì mình cũng có một cuộc sống tương đối là ổn định và bình lặng.
Thế và mình khi mà mình đến lớp của Xuân Lan thì mình tìm thấy những cảm xúc của mình.
Mỗi khi mà mình vẽ thì bất kể là vui hay là buồn.
Thì nó đều mang lại cho mình những cái cảm giác rất là thú vị.
Thường xuyên làm việc với văn bản, chữ viết hay sách.
Và đặc biệt phải nhớ công việc với những ghi chép truyền thống.
Khiến không ít người mệt mỏi.
Tuy nhiên, thay vì ghi lại những điều nghe được.
Bạn hoàn toàn có thể ghi chép lại một cách sáng tạo.
Với những hình vẽ đáng yêu và cực kỳ dễ nhớ.
một lần nữa xin được cảm ơn xuân lan đã tham gia chương trình ngày hôm nay
Và câu hỏi đầu tiên mình muốn đặt cho bạn đó là.
Thời gian gần đây thì mọi người đang chú ý đến một cái trào lưu được gọi là sketch note.
Thì bạn có thể giới thiệu một chút về trào lưu này.
Mọi người có thể dựa vào cái tên của sketch note để hiểu định nghĩa của nó.
Thì nó có phần vẽ là sketch và phần note là phần ghi chép.
Thì nó là một phương pháp ghi chép kết hợp hình ảnh.
Mà đã xuất hiện trên thế giới từ khá là lâu rồi.
Và nó bắt đầu phổ biến ở Việt Nam khoảng 2.
3 năm gần đây. 2 đến 3 năm gần đây, vậy thì tại sao chị lại bắt đầu với Sketchnote?
Cái này một phần là do cái sở thích và nhu cầu cá nhân của mình.
Mình thì thích vẽ và mình thấy xung quanh mình cũng có rất nhiều bạn khác cũng thích vẽ.
Nhưng mà cảm giác là họ vẫn còn ngại, chưa biết vẽ hoặc là sợ không dám vẽ.
công việc của họ thì cũng không liên quan đến vẽ nhiều lắm
Nên là họ không có động lực để học.
Thế thì sketchnote là một cái phương pháp mà có thể giúp cho.
Nó là liên quan đến vẽ, nhưng nó có thể được áp dụng vào trong công việc văn phòng.
Để giúp cho cái công việc ghi chép của mọi người trở nên dễ chịu hơn.
Mình có một thắc mắc, đó chính là mọi người đã biết đến sketch là vẽ, phác họa rất là nhiều rồi.
Vậy thì giữa Sketch và Sketchnote thì có gì khác nhau hay không?
Đúng là vì cái tên mà mọi người rất hay nhầm lẫn giữa sketching với cả sketchnote.
Thậm chí là mọi người đăng ký khóa học sketchnote xong suốt ngày.
Và hỏi mình là cái này dễ vẽ như thế nào.
Sketching là vẽ, phác họa, là vẽ.
Còn sketch note là một phương pháp ghi chép và hai cái đấy hoàn toàn khác nhau.
Thì nó chỉ chung nhau một từ là sketch thôi.
Tức là nó là hai thứ rất là xa nhau ấy.
Sketching là vẽ, còn sketchnote là phương pháp ghi chép có sử dụng hình ảnh.
Tức là nó liên quan một chút đến vẽ thôi, nhưng mà bản chất nó vẫn là ghi chép.
Vậy thì với Sketchnote dường như nó mang tính ứng dụng nhiều hơn, đúng không ạ? Ừ.
Chính xác, sketchnote là một cái phương pháp ứng dụng việc vẽ vào trong ghi chép.
Vẽ là một cái việc gọi là cái sở thích cũng được.
Rất là tuyệt vời. Nó.
Với cá nhân mình thì nó giúp đỡ mình trong rất nhiều mặt như là.
Thể hiện bản thân, ghi chép, truyền đạt ý tưởng với người khác.
Và một cách rất hiệu quả.
Còn về việc ứng dụng nó thế nào trong đời sống thì mình nghĩ là do.
Cái này nó do từng người.
Như bạn đã nói thì Sketchnote dường như mang tính ứng dụng nhiều hơn so với Sketch.
Thì bạn có thể chia sẻ một chút là Sketchnote thì ứng dụng của nó như thế nào?
Với từng loại hình công việc được không?
Cái sketchnote thì tính ứng dụng của nó vào trong công việc khá là cao.
Thứ nhất, nó là một cái công cụ để ghi chép.
Thì cái cách ghi chép truyền thống của chúng ta là.
Đọc và ghi, nghe và ghi, và văn bản thì chỉ có chữ.
Thế nhưng mà với phương pháp sketchnote thì chúng ta sẽ tổng hợp thông tin lại cho nó ngắn gọn hơn.
Và chuyển một số thông tin thành hình ảnh.
Để cho cái văn bản của mình sau khi ghi chép xong thì nó dễ nhớ và dễ tiếp nhận hơn.
Ứng dụng của nó trong công việc đấy là thứ nhất là giúp cho cái quá trình ghi chép.
Thứ nhất là cái này là.
Cá nhân từng người thôi thì có thể là nó sẽ nhanh này, dễ nhớ hơn này, thể hiện ý tưởng hiệu quả hơn này.
Thứ hai, có thể mọi người sẽ muốn áp dụng nó vào trong việc thuyết trình nữa.
Bởi vì khi mà sử dụng hình ảnh thì cái thông tin đưa ra nó sẽ được khán giả nắm bắt dễ hơn nhiều.
Vậy thì như bạn chia sẻ là cả 2-3 năm gần đây thì Sketchnote đang ngày càng phát triển hơn.
Vậy thì có lớp học, có trung tâm hay là có một tổ chức nào đang đứng ra để tổ chức?
Hay là để phát triển cái bộ môn nghệ thuật hay là loại hình nghệ thuật sketch note này?
Đấy, như mình đã nói thì trong khoảng 2-3 năm gần đây thì Sketchnote khá là trở nên phổ biến tại Việt Nam.
Thì đã có rất là nhiều tổ chức cũng như là các trung tâm cũng như là các thầy cô giáo.
Đã mở những cái khóa học ngắn về sketchnote rồi.
Bản thân mình thì có một cái khóa sketchnote nhỏ nhỏ online mà mình làm cùng với westudy.vn.
Thì theo mình nghĩ thì cái khóa của mình nó hơi khác so với những khóa trước đây.
Ở chỗ là mình không đặt nặng cái tính ứng dụng quá.
Có nghĩa là mình.
Không có cái mục đích hay là yêu cầu những người học xong phải áp dụng được nó vào trong việc ghi chép.
Phải làm ra được những cái bản sketch note đẹp hay hoàn chỉnh.
Mà mình chỉ dừng ở mức là đưa công cụ để mọi người có thể tự do sáng tạo hơn trong cái công việc của mình.
Mình được biết là gần đây cá nhân bạn cũng có một lớp học về hội họa đó tên là Quýt.
Thì bạn có thể chia sẻ một chút về lớp học này.
Lớp quýt là một lớp vẽ cơ bản mà mình mới mở ra và đây là khóa đầu tiên.
Mục đích của mình khi mở ra lớp quýt là mình muốn giúp đỡ những bạn mà thích vẽ.
Nhưng chưa biết bắt đầu từ đâu hoặc là đang.
Thích nhưng mà đang ngại vẽ hoặc là đang sợ vẽ.
Thì ở cái lớp này thì cũng tương tự như Sketchnote, tức là mình cung cấp những cái kiến thức rất là cơ bản thôi.
Và chỉ hướng để mọi người có thể tìm hiểu sâu hơn nếu mọi người có nhu cầu.
Mình nghĩ cái điểm khác của lớp quýt so với các lớp vẽ căn bản là cái mục tiêu của mình đề ra cho lớp.
Mình có dạy lý thuyết cơ bản, nhưng mà mình sẽ không bắt buộc mọi người phải nhớ hết.
Hay là phải thực hành từng ly từng tí một.
Để vẽ đẹp, vẽ chuẩn, mà cái mình hướng đến là mình chỉ trao công cụ thôi.
Khi mọi người đã có kiến thức đấy thì mọi người có thể theo hoặc không.
Và để tìm ra cái cách thể hiện thoải mái nhất cho mình.
Bây giờ chúng ta sẽ lấy một cái ví dụ đơn giản như là các bước để nấu một gói mì tôm chẳng hạn.
Thì đầu tiên chúng ta sẽ liệt kê ra đúng không ạ?
Mình sẽ liệt kê ra phần nội dung trước, thì bình thường nấu mì tôm thì bạn sẽ làm những gì ạ?
Bóc mì này.
Sau đó là cho gia vị.
chắc trước lúc đấy là phải đun nước rồi đúng không
Và cuối cùng là nước sôi thì thả mì và thả tất cả các thứ vào thôi.
Thế nguyên liệu sẽ có những gì ạ?
Nước sôi này, mì, một gói mì, một cái bát, đúng không?
Có thể là các thứ như là cà chua xúc xích nếu chúng ta muốn, đúng không?
Thế thì mình sẽ chuyển cái này bằng sketch note sau.
Sketch note thì đầu tiên nó luôn có một cái tiêu đề to nhất ở trên.
Và cái tiêu đề đấy chúng ta có thể trang trí nếu muốn.
Thì ở đây mình sẽ dùng một cái băng rôn như này.
Và trong đó sẽ là chữ nấu mì tôm.
khá là đơn giản đúng không ạ
Nếu có thời gian thì chúng ta có thể trang trí cho chữ này nó cầu kỳ hơn một chút.
Cái sketch note của chúng ta sẽ chia ra làm ví dụ như là 2 đến 3 phần lớn chẳng hạn.
Thì phần đầu tiên mình sẽ nói về nguyên liệu và có thể là dụng cụ nữa.
Thì mình cứ nói về nguyên liệu nhé.
Thì mình sẽ để nó ở một góc riêng.
Thì chúng ta có mì này, nước, rồi bát, nồi, vân vân.
Và để phân tách các phần với nhau thì chúng ta có thể cho nó vào các khung.
Và các khung này mình có thể trang trí tùy ý muốn.
Cái này hoàn toàn là dựa vào sự sáng tạo của mình đúng không? Đúng.
Thật ra trong khóa học thì mình có cho các bạn sẵn một số cái tips để trang trí nếu mà các bạn không nghĩ ra.
Nhưng đúng là nó tùy thuộc vào cá tính của từng người.
Về các bước để nấu mì thì chúng ta thấy là nó là các bước theo thứ tự thời gian.
Thế nên là cái sơ đồ của mình sẽ đi theo thứ tự thời gian.
Thì mình có thể đánh số.
Với bước thứ nhất chúng ta có bóc mì.
Bước số 2 là gì ạ?
Đun nước chẳng hạn.
Cái này thì hoàn toàn mình có thể tự đổi vị trí hay là tự sáng tạo được theo cái ý thích và sở thích của mình.
Nó sẽ tùy thuộc vào cái nội dung mà bạn đang viết.
Với những cái mà mang tính quy trình thì mình sẽ đi theo số thứ tự.
Còn có những cái ví dụ mang tính hệ thống chẳng hạn thì có thể mình sẽ phải dùng đến dạng sơ đồ cây chẳng hạn.
Nó tùy thuộc vào nội dung.
Với bước số 3 chúng ta có thả mì vào.
Bước số 4 là chắc là chờ.
Và bước số 5 thì thêm cà chua.
Và cuối cùng thì chúng ta có bước ăn.
Vậy thì giữa các bước như thế này, các bạn có thể trình bày thế nào trên tờ giấy cũng được.
Và có thể chúng ta thêm mũi tên giữa các bước vào với nhau.
Để chỉ rõ cái thứ tự của nó.
Mũi tên muốn trang trí ra sao cũng được.
Nó tùy thuộc vào cái sở thích của chúng ta.
Mà nó không nhất thiết phải đứng thẳng hàng.
Và trong những bước nhỏ này thì nếu có một cái chú ý nào đấy chẳng hạn.
Ví dụ như khi đun nước chúng ta đun bao lâu thì chúng ta có thể thêm những cái chú thích vào đó.
Bằng những cái hộp nhỏ với hình trang trí bất kỳ.
Ngoài ra nếu có thêm thời gian và với những bạn mà thích vẽ thì các bạn có thể thêm những hình minh họa bất kỳ.
Chẳng hạn như bạn có thể vẽ một bát mì tôm hoặc là một gói mì tôm vào những chỗ còn trống.
Vậy thì tất cả những việc này là để phục vụ cho việc là thông tin chúng ta rõ ràng hơn.
Được trình bày dễ nhìn và nó vui mắt hơn.
Ok, mình đã hiểu rồi.
Vậy sketch note nó rất đơn giản.
Đó là thay vì chúng ta sẽ ghi một cái dòng chữ toàn chữ, con số và thông tin.
Thì bây giờ chúng ta có thể đưa nó thành hình ảnh này.
Thậm chí chúng ta tưởng tượng nó là một cái bức tạp chí hay là một cái bìa báo gì đó, đúng không?
Cái đó là hoàn toàn tùy thuộc vào sự sáng tạo của từng người.
Miễn sao bạn trình bày lại cái nội dung đó đủ thông tin mà bạn cần.
Và theo cái cách mà khiến cho bạn dễ đọc nhất và cảm thấy thú vị nhất.
Ví dụ bây giờ mình đi ra ngoài mà mình thấy một cái menu hay là một cái bước khác mọi người làm.
In họa mình có thể hoàn toàn dựa trên ý tưởng đó để mình tự làm nên bức sketch note của riêng mình.
Ý tưởng nó có thể đến từ bất cứ đâu.
Rất là tuyệt vời. Và.
Thưa quý vị, vậy là rất đơn giản thôi.
Chỉ qua một vài phút thì tôi đã thực hiện và tôi đã nhìn thấy một bức sketch note trông nó như thế này.
Chắc chắn là bước nấu mì tôm thì nghe có vẻ đơn giản, thế nhưng mà qua sketch note thì trông nó thú vị hơn rất là nhiều.
Và chắc chắn với tất cả những thông tin khác hay là bất kỳ một điều gì mà các bạn muốn ghi nhớ.
Thì Sketchnote sẽ là một lựa chọn để giúp cho thông tin của chúng ta trở nên thú vị và hấp dẫn hơn.
Và đến đây thì Muôn màu cuộc sống của chúng tôi cũng xin phép được khép lại.
Hẹn gặp lại quý vị với những câu chuyện tiếp theo.